Sở Y tế Nghệ An cho biết, đơn vị vừa có văn bản gửi Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An và Bệnh viện Đa khoa huyện Quỳnh Lưu sớm xem xét lại quá trình tiếp đón, theo dõi, chuẩn đoán, điều trị liên quan đến việc sản phụ 27 tuổi nguy kịch thai nhi tử vong.
Theo đó, Sở Y tế tỉnh Nghệ An yêu cầu Bệnh viện Đa khoa huyện Quỳnh Lưu lập hội đồng chuyên môn xem xét lại toàn bộ quá trình tiếp đón, theo dõi, chuẩn đoán, điều trị bệnh nhân Hồ Thị Mơ. Trường hợp có sai phạm phải xử lý nghiêm theo quy định hiện hành. Trước đó, sáng ngày 19 tháng
sở y tế nghệ an cho biết đơn vị vừa có văn bản gửi bệnh viện quỳnh lưu sớm xem xét lại quá trình tiếp đón theo dõi chuẩn đoán điều trị liên quan đến việc sản phụ hai mươi bảy tuổi nguy kịch thai nhị tử vong